Theo hướng dẫn tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học 2024-2025 do Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa ban hành.
Ngày 19 tháng 4, các cơ sở giáo dục sẽ thu phiếu đăng ký dự tuyển vào lớp 10 của học sinh lớp 9 trên địa bàn Hà Nội.
Ngày 19 tháng 4 là mốc thu phiếu đăng ký dự tuyển vào lớp 10 trên địa bàn Hà Nội.
Đã cận kề, học sinh và phụ huynh cần khẩn trương nghiên cứu kỹ các điều kiện.
Quy định liên quan tới kỳ thi, tìm hiểu về các trường trung học phổ thông trên địa bàn tuyển sinh.
Dự kiến đăng ký nguyện vọng để có quyết định phù hợp với năng lực của học sinh, điều kiện thực tế của gia đình.
Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, trong kỳ tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học 2024-2025.
Mỗi học sinh được đăng ký tối đa 3 nguyện vọng dự tuyển vào trường trung học phổ thông công lập.
Và sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 8 và mùng 9 tháng 6, với 3 bài thi độc lập toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Trong đó sáng ngày 8 tháng 6, thí sinh làm bài thi môn ngữ văn, chiều 8 tháng 6 thí sinh làm bài thi môn ngoại ngữ.
Sáng mùng 9 tháng 6, thí sinh làm bài thi môn toán. Từ ngày mùng 10 đến hết ngày 12 tháng 6.
Các thí sinh có nguyện vọng làm bài thi các môn chuyên và chương trình song bằng.
Ngày 9 tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội ban hành hướng dẫn tuyển sinh vào các trường mầm non lớp 1, lớp 6.
năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Theo đó, thành phố tiếp tục thực hiện tuyển sinh theo tuyến do Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã quy định.
Và sử dụng phần mềm hỗ trợ tuyển sinh trực tuyến trên toàn địa bàn.
Công tác tuyển sinh đầu cấp mầm non lớp 1, lớp 6 theo hình thức trực tuyến sẽ thực hiện từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 9 tháng 7.
Cụ thể, tuyển sinh vào lớp 1 từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 3 tháng 7.
Tuyển sinh trẻ 5 tuổi vào trường mầm non từ ngày 4 tháng 7 đến hết ngày 6 tháng 7.
Tuyển sinh vào lớp 6 từ ngày 7 tháng 7 đến hết ngày 9 tháng 7.
Tuyển sinh bằng hình thức trực tuyến từ ngày 13 tháng 7 đến hết ngày 18 tháng 7.
Để phục vụ công tác tuyển sinh được thuận lợi, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở phải hoàn thành việc cấp mã tuyển sinh cho cha mẹ học sinh trước ngày 31 tháng 5.
Thưa quý vị, Ngày hội giáo dục STEM dành cho học sinh tiểu học tại thành phố Hồ Chí Minh vừa được tổ chức với chủ đề.
Thành phố xanh đã đánh dấu một bước quan trọng trong việc nâng cao nhận thức về giáo dục STEM.
Tham gia trải nghiệm các mô hình, sản phẩm STEM được trưng bày tại ngày hội.
Nhiều học sinh cảm thấy thích thú và có những ý tưởng sáng tạo, muốn đóng góp cùng bảo vệ thành.
Phố xanh. Em đã trải nghiệm là thiết kế thành phố xanh và bảo vệ môi trường ven biển ạ.
Nó làm cho em hiểu biết nhiều hơn và muốn bảo vệ môi trường để Việt Nam mình sạch đẹp hơn ạ.
Dạ, con thấy những cái trò chơi ở đây rất là sáng tạo và rất là vui.
Con muốn làm những cái mô hình như là robot hay là những cái robot mà để giúp con người để quét dọn hay là để tái tạo ra một trái đất xanh hơn.
Ngày hội đã tổ chức các sân chơi, hoạt động cho học sinh trải nghiệm với chủ đề.
Thành phố xanh như chung tay bảo vệ môi trường, vì màu xanh thành phố, thiết kế không gian xanh, khám phá bầu trời xanh và bảo vệ môi trường biển.
Chúng tôi hướng đến rất là nhiều.
Mục tiêu là giáo dục.
Ý thức bảo vệ môi trường.
Chăm sóc bảo vệ cây xanh và các cái mô hình để mà chống cái rác thải, để mà sử dụng tiết kiệm năng lượng, tích hợp vào trong các cái nội dung bài học.
Sở sẽ chỉ đạo các trường, các cụm trường sẽ làm thường xuyên để cho học sinh và giáo viên vận hành thuần thục cái phương pháp giáo dục STEM.
Tích hợp các cái môn học ở trong nhà trường để tạo thành một cái bài học bổ ích.
Điểm thu hút của Ngày hội Giáo dục STEM này là có sự góp mặt của các sản phẩm nghiên cứu khoa học đến từ các trường tiểu học trên địa bàn thành phố.
Việc giới thiệu, trưng bày, trải nghiệm các sản phẩm nghiên cứu khoa học sẽ giúp học sinh có thêm trải nghiệm bổ ích.
Qua đó phát triển tư duy sáng tạo và khả năng học hỏi, góp phần phát triển năng lực, phẩm chất của học sinh theo đúng mục tiêu của chương trình giáo dục phổ thông.